Bình, Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết, Bộ Công an vừa đề xuất chủ xe có quyền định đoạt mua bán biển số xe khi qua đấu giá.
Đề xuất này được đưa vào dự thảo luật đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường bộ lần thứ ba để vừa được trình Quốc hội.
Và theo đề xuất này, sau khi chúng đấu giá biển số, chủ xe sẽ được quyền sở hữu biển số.
Có quyền định đoạt như là mua bán, trao đổi, chuyển nhượng, thế chấp theo quy định của Bộ luật Dân sự 2015.
Và đề xuất này không áp dụng với các loại biển số xe đăng ký theo hình thức chọn ngẫu nhiên như hiện nay.
Biển số xe khi đấu giá vừa có thể gắn với xe, vừa gắn với tên người sở hữu, không chỉ gắn với xe như là hiện nay.
Biển số này là tài sản có thể gắn bó suốt đời đối với một chủ xe.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với Sáng Phương Nam để cập nhật các thông tin đáng chú ý khác.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Thưa quý vị.
Công an phường 4 quận 8 thành phố Hồ Chí Minh đang lập hồ sơ lấy lời khai Nguyễn Tấn Thành, 26 tuổi, ngụ tại quận 8 để điều tra xử lý về hành vi cướp giật tài sản.
Xe máy hiệu Raider biển số 59L3 13286 chạy trên đường Phạm Hùng.
Khi đến trước số nhà 77A phường 4 quận 8 thì phát hiện năm thanh niên đang dừng bên đường nên áp sát giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Nạn nhân Dũng bất ngờ nhưng kịp thời hô hoáng đuổi theo.
Khoảng 2 km đến đường Phạm Thế Hiển thì tông thẳng vào đuôi xe của tên cướp.
Lúc này Thượng úy Vũ Xuân Sơn là công an khu vực phường 3 quận 8 trên đường tuần tra phát hiện phối hợp cùng người dân khống chế Thành.
Tại trụ sở công an phường, Thành khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Người này được xác định có một tiền án trộm cắp, một tiền án cướp giật tài sản và một tiền sự cai nghiện ma túy, khi vừa mới ra tù lại tái phạm.
Nghiên cứu giải pháp tăng cường vận tải hành khách công cộng đáp ứng từ 50 đến 60% nhu cầu đi lại của người dân.
Sẽ là một trong những giải pháp về xây dựng cơ sở hạ tầng cho thành phố Thủ Đức đến năm 2030.
Đây là nội dung được Sở Quy hoạch Kiến trúc Tp Hcm báo cáo tại Đại hội Đảng bộ Tp Hcm lần thứ 11 đang diễn ra.
Theo đó, thành phố Thủ Đức là một chiến lược phát triển có tầm nhìn 20 năm, được phân chia thành 3 giai đoạn.
Thu hút các công ty đầu tàu, đào tạo nhân lực, thúc đẩy lực lượng lao động hiện đại để đáp ứng nhu cầu phát triển ngành kinh tế sáng tạo.
Cải thiện tình trạng giao thông và môi trường đô thị.
Kỳ vọng thành phố Thủ Đức sẽ trở thành hạt nhân thực hiện cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư dựa trên nền tảng phát triển mũi nhọn là nền kinh tế tri thức và hợp tác phát triển. Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm xây dựng chính phủ điện tử, tiến đến chính phủ số, thực hiện cải cách hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân. Cùng với lực lượng công an cả nước trong những ngày này, thì công an thành phố Cần Thơ đang tập trung quyết liệt thực hiện có hiệu quả đúng tiến độ đề án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư trên địa bàn thành phố Cần Thơ. Khu vực 2, phường Châu Văn Liêm, quận Ô Môn có 560 hộ dân với 2.460 nhân khẩu đăng ký thường trú. Trong số này có 143 hộ là người dân tộc Khmer nằm trong diện phải thu thập thông tin về dân cư. Trong những ngày này, Đại úy Danh Tiền, cảnh sát khu vực 2, phường Châu Văn Liêm và những đồng đội của mình luôn tất bật với công việc thu thập, kiểm tra, phúc tra thông tin dữ liệu về dân.
Với vai trò nồng cốt, công an xã đã đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người để thu thập, đối chiếu, kiểm tra, phúc tra thông tin.
Quy trình là vậy, nhưng khi triển khai thực hiện, công an xã cũng gặp không ít khó khăn.
Do là cái địa bàn thì dân đi làm ăn xa, đó. Chính vì vậy là chúng tôi là phải cái trường hợp như vậy thì chúng tôi phải liên hệ với những người thân để mà xin cái số điện thoại.
Để liên hệ là cung cấp qua cái Zalo hình ảnh để gửi về, nhưng là một số người dân.
Do là lao động nông nghiệp ở địa phương nên là sáng thì đi làm ăn đi làm sớm, đến chiều mới về, tối mới về.
Thì những cái trường hợp này thì cũng là phân công cụ thể cho cán bộ chiến sĩ đến nhà.
Với kết quả bước đầu đạt được, tin rằng Công an thành phố Cần Thơ sẽ hoàn thành dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đảm bảo đúng tiến độ yêu cầu đề ra, đáp ứng được sự tin cậy của người dân trên địa bàn thành phố.
Đồn biên phòng Khánh Hội, Bộ đội biên phòng tỉnh Cà Mau hiện quản lý 484 phương tiện.
Trong đó công suất trên 90 mã lực có 297 phương tiện, dưới 90 mã lực có 194 phương tiện.
Và để giúp cho ngư dân an tâm bám biển thì đồn biên phòng đã thường xuyên tuyên truyền vận động ngư dân.
Đảm bảo các thiết bị an toàn cho người, phương tiện và chủ động sẵn sàng giúp đỡ ngư dân khi có tình huống xảy ra trên biển.
Là ngư dân.
Thâm niên trên 10 năm làm nghề lưới cá chép hay còn gọi là lưới nổi trên biển.
Anh Nguyễn Văn Kiện, chủ phương tiện CM 9688 TS ở xã Khánh Hội, huyện U Minh, hiểu rất rõ về tình hình thời tiết trên vùng biển Tây Nam.
Dù trời đang nắng nhưng xuất hiện một đám mây đen, gió đổi chiều là dấu hiệu có thể một cơn mưa giông lốc xoáy đang đến gần.
Ý thức được sự nguy hiểm của thời tiết nên trong quá trình hoạt động nghề trên biển.
Anh Kiện luôn đảm bảo các trang thiết bị an toàn cho người và phương tiện.